Mưa lớn đã làm nước trên sông Bàn Thạch, đoạn chảy qua thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam dâng cao.
Chảy xiết, cuốn trôi hơn 40 lồng cá với sản lượng khoảng 60 tấn cá, thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.
40 lồng cá riêu hồng của anh Nguyễn Xuân Ngọc trú ở phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Nuôi ở sông Bàn Thạch đã bị trôi khoảng 1 km.
Khi gặp trụ cầu Điện Biên Phủ, phường An Phú, thành phố Tam Kỳ thì mắc lại.
Hiện gia đình anh Ngọc đang tiếp tục cứu vớt một số lồng bè còn lại.
Số cá trong lồng bè bị cuốn trôi đã được gia đình anh thả nuôi hơn 3 tháng.
Ước tính thiệt hại gần 60 tấn cá với khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Ngoài ra gia đình anh Ngọc còn khoảng 40 lồng bè đang nuôi trên sông Bàn Thạch bị nước lũ phá hại.
Nhiều lồng bè bị béo tây bám vào gây hư hỏng, cá trong bè bắt đầu chết.
Theo anh Ngọc, nếu không giải cứu số cá còn lại trong thời gian sớm sẽ tiếp tục chết hoặc bị nước cuốn trôi.